Trong khi đó, một vụ va chạm giữa xe đầu kéo với hai phương tiện đang quét đường dọn vệ sinh trên cao tốc Tp Hcm Trung Lương.
Cũng đã xảy ra vào sáng ngày hôm nay khiến một người bị thương, giao thông ủn tắc.
Khoảng 7 giờ sáng ngày 8 tháng 11, xe đầu kéo lưu thông trên cao tốc Tp hcm Trung Lương hướng Tiền Giang đi Tp hcm.
Đến đoạn địa phận huyện Bến Lức, tỉnh Long An, phương tiện này va chạm với xe tải dọn vệ sinh và xe đang quét rác trên đường.
Cú va chạm khiến xe quét rác bị húc văng về phía trước, lật ngang trên giải phân cách, một người bị thương.
Tại hiện trường, xe quét rác hư hỏng nặng, khoảng 5 mét giải phân cách sang làn đường ngược lại.
Giao thông hướng tp hcm về miền Tây ùn tắc hơn 2 km.
Đơn vị quản lý đường cao tốc và Cục Cảnh sát Giao thông đã đến xử lý hiện trường và điều tra nguyên nhân vụ tai nạn.